Hội nghị đánh giá 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 120 của Chính phủ về phát triển bền vững.
Đồng bằng sông Cửu Long ứng phó với biến đổi khí hậu được xem là hết sức quan trọng để đánh giá.
Về công tác ứng phó với sụt lún, sạt lở. Thực tế, những năm qua, 13 địa phương của đồng bằng sông Cửu.
Long đã tìm nhiều phương án để giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại cho người dân. Tuy nhiên.
Việc chống chọi với sạt lở, với thiên nhiên khốc liệt là cả một quá trình còn nhiều thử thách.
Là tỉnh đầu nguồn đồng bằng sông Cửu Long, An Giang chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất của biến đổi.
Khí hậu mà điển hình là tình trạng sạt lở. Trước tình cảnh điêu đứng của người dân vì mất đất.
Mất nhà, tỉnh đã lên kế hoạch di rời dân đến nơi tái định cư an toàn.
Đơn cử tại thành phố Long Xuyên, thành phố đã giao cho phường Mỹ Thạnh tạo quỹ đất nền và có phương.
Án di rời các hộ dân về nơi tái định cư. Tuy nhiên, quá trình này cũng gặp nhiều khó khăn do.
Thiếu quỹ đất và chính quyền địa phương cũng đang chờ xin cấp kinh phí.
Thì là chúng tôi cũng đang xin chủ trương của tỉnh để cái mở rộng cái khu tái định cư ở Mỹ Thạnh. Bên cạnh đó thì cái dự án là phải làm kè, phải có nguồn vốn phải lớn, người ta phải xin cái vốn từ trung ương. Theo thống kê chưa đầy đủ, toàn tỉnh An Giang có khoảng trên 5.300 hộ dân cần di rời khẩn cấp.
Để tránh sạt lở. Tuy nhiên đến thời điểm này, số hộ dân được di rời không nhiều.
Bài toán an cư lạc nghiệp cho người dân trong vùng là không hề đơn giản bởi thiếu đất, thiếu kinh phí. Từ trước tới nay thì Trung ương là hỗ trợ cho những người dân mà.
cho người dân trong vùng là không hề đơn giản bởi thiếu đất thiếu kinh phí
Tương tự An Giang, tỉnh Cà Mau cũng đã dành một khoản kinh phí lớn cho di rời tái định cư.
Các hộ dân bị sạt lở nghiêm trọng.
Còn đối với những đoạn đê biển trong tình trạng sạt lở cấp bách.
Tỉnh đã nghiên cứu các mô hình thích ứng chống chịu với sóng giữ chiều cường.
Điển hình là mô hình kè ngăn xói lở bờ biển.
Các chuyên gia dùng cơ giới cắm hai hàng cọc tròn song song nhau.
Kéo thành hàng dày để làm điểm tựa.
Ở giữa những hàng cọc ấy họ thả những tảng đá lớn vào bên trong.
Cho sóng róc rách qua các thân kè, qua các cái khe hở của đá để làm giảm năng lượng sóng.
Và đem phù sa vào bên trong.
Nhu cầu vốn đầu tư để thực hiện cái nhiệm vụ này là quá lớn.
Trong khi cái nguồn lực đầu tư của tỉnh Cà Mau thì nó có hạn.
Vì vậy đó là rất cần phải có cái sự hỗ trợ của trung ương.
Xây dựng bản đồ cảnh báo nguy cơ sạt lở cao.
Chủ động di rời dân, làm kè chắn sóng hay nghiên cứu nắn chỉnh dòng chảy.
Các địa phương tại đồng bằng sông Cửu Long đang nỗ lực lên các phương án thích nghi trước mắt.
Và lâu dài với sạt lở ven sông ven biển.
Tuy nhiên, thực trạng này vẫn đang tiếp tục diễn ra nghiêm trọng.
Với quy mô, tần suất và mức độ thiệt hại tăng dần qua từng năm.
Theo thống kê mới nhất, vùng đồng bằng sông Cửu Long hiện có tới 564 điểm sạt lở.
Với tổng chiều dài trên 834 km, trong đó có 57 điểm sạt lở đặc biệt nguy hiểm.